Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị câu chuyện về một chàng trai trẻ người Mỹ hiện đang sống tại ngõ nhỏ ở khu phố cổ của thủ đô Hà Nội, tự tay sơn sửa lại những bức tường đã cũ kỹ để làm đẹp cho khu phố.
Một chiếc chổi lăn sơn, một cây gậy. Hơn một tháng nay, người dân ở ngõ 50 Hàng Bạc đã quen với hình ảnh này.
Còn ngõ nhỏ bỗng trở nên bừng sáng nhờ những màu sắc được Scott phối một cách vui mắt, không còn những bức tường ẩm mốc, những mảng vôi nứt toác.
Tôi muốn tạo sự khác biệt cho những con ngõ nhỏ, khi mọi người đi qua sẽ thấy được sự thích thú với nó. Tôi muốn làm nơi này trở nên nổi tiếng giống như Hồ Gươm hay phố bia Tạ Hiện.
Nếu được sự cho phép của chính quyền, tôi sẽ sơn khắp các ngõ nhỏ ở Hà Nội. Phố cổ vẫn là phố cổ.
Tôi không thay đổi cấu trúc của khu phố, như tháo dỡ một ngôi nhà cổ để xây dựng một ngôi nhà khác thay thế. Bạn biết đấy, theo dòng chảy thời gian, có nhiều thứ cũng cần tu sửa để phù hợp và bền vững hơn.
Sau nhiều đêm thức trắng, Scott đã sơn lại được gần hết những bức tường ở đây. Chút một, chút một, tỉ mỉ và cẩn thận. Một bức tranh sơn màu hài hòa hiện ra.
Đến cả khu vệ sinh chung ẩm thấp bẩn thỉu cũng được Scott sơn màu đẹp đẽ.
Còn những chiếc hộp điện trông chẳng khác gì hộp màu ngộ nghĩnh. Hơi lo lắng một chút bởi vì là cái diện mạo ở đây mấy chục năm này như thế này rồi, bây giờ anh ấy muốn thổi một màu sắc mới thì cũng không rõ là hàng xóm có đồng ý hay không. Thì sau lần đầu tiên thì bạn ấy sơn và sáng ra hàng xóm.

Đang khoác lên mình bộ áo mới đã tạo nên sự khác biệt thú vị, thu hút du khách.
Hy vọng việc làm của chàng trai Mỹ yêu Hà Nội sẽ sớm được lan tỏa, góp phần xây dựng thủ đô ngày càng văn minh và sạch đẹp.